Những sản phẩm có chứa chất kích thích đang ngày một xâm nhập và len lỏi vào môi trường học đường.
Dưới muôn màu muôn vẻ hình thức và rất khó để kiểm soát.
Trong thời gian gần đây đã xuất hiện một loại kẹo có hình dáng bao bì giống như là thuốc lá thật.
Thậm chí là khi sử dụng còn có thể nhả khói và được nhiều em học sinh ưa thích.
Qua công tác nắm tình hình trên địa bàn, Công an thành phố Hà Nội đã phát hiện tình trạng.
Một số hàng rong bán loại kẹo này ngay cho học sinh, ngay tại cổng trường.
Chỉ từ 1.500 đến 2.000 đồng là đã có thể mua dễ dàng một cái kẹo có hình dạng thuốc lá như thế này.
Được biết, nhiều học sinh hiện đang rất hứng thú với loại kẹo này.

Thời tham mưu cho Đảng ủy Ban chỉ huy Công an quận có cái văn bản để gửi ban giám hiệu các nhà trường cũng như phòng giáo dục qua cái công tác cái nguồn gốc xuất xứ ở đây thì cũng là cũng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Độc tính trong loại kẹo này có hay không dù chưa rõ, thế nhưng theo các chuyên gia tâm lý nhận định.
Đây có thể là một hình thức quảng cáo cho thuốc lá tiếp cận gần với lứa tuổi học sinh.
Về lâu dài sẽ hình thành thói quen, sở thích hút thuốc lá cho các em.
Dưới cái góc độ về mặt tâm lý thì khi mà chúng ta để trẻ.
Ở các cái khoảng tuổi khác nhau, đặc biệt ví dụ như là nếu mà là trẻ cấp 1.
Mà tiếp xúc với cả những cái sản phẩm như vậy thì nó sẽ hình thành những cái thói quen rất là xấu.
Và chưa kể rằng là chúng ta không biết là các cái thành phần ở trong thì sản phẩm đấy nó như thế nào.
Và khi mà chúng ta sử dụng một cái sản phẩm, tôi nghĩ ở một góc độ nào đó nó ảo như vậy ạ.
Thì nó lại là cơ sở để hình thành những cái hành vi rất là thật.
Và đặc biệt là đối với trẻ cấp 1 thì cái điều đấy nó không tốt một chút nào cả.
Để bảo đảm an ninh trật tự xung quanh cổng trường, phòng ngừa ngăn chặn tình trạng học sinh mua, ăn kẹo thuốc lá.
Dẫn tới hệ lụy xấu, nhà trường, phụ huynh cần thường xuyên nhắc nhở, quản lý các em học sinh.
Đặc biệt mỗi người bán hàng cần phải tự ý thức không nên vì một chút lợi nhuận.
Mà làm ảnh hưởng tới sức khỏe của thế hệ trẻ.